Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật đường sắt sửa đổi.
Đa số đại biểu đã đồng ý với việc cần thiết phải sửa đổi luật đường sắt năm 2005.
Như đã nêu trong tờ trình của chính phủ.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải thì từ năm 2008 trở lại đây.
Thị phần của ngành đường sắt giảm mạnh so với các phương thức vận tải khác.
Nhiều đại biểu đề nghị làm rõ khi sửa đổi luật thì thị phần ngành đường sắt có tăng lên và sẽ tăng lên bao nhiêu. Theo ý kiến của Bộ Giao thông thì có nêu rằng là cái con số thống kê này thì cho thấy là đường sắt dù xuất hiện rất là sớm nhưng mà phát triển thì có cái hướng tụt hậu. Và một trong những cái nguyên nhân tụt hậu đó chính là do luật đường sắt ra đời là từ 2005 và tới bây giờ vẫn chưa được sửa đổi, vì vậy nó là cái rào cản. Thế và vì vậy là tôi cũng đề nghị là câu hỏi đặt ra là vậy thì sau khi luật
Này được sửa đổi với cả cái lý do ban đầu ta cũng thấy rằng là nó ảnh hưởng tới cái thị phần của cái giao thông đấy.
Thì đề nghị là cho biết rằng là nếu cái luật này được sửa đổi thì cái thị phần nó được tăng lên là bao nhiêu.
Hiện nay là chỉ chiếm có 1,14% lượng hành khách thôi.
Một số đại biểu khác băn khoăn về nguyên nhân khiến thị phần ngành đường sắt sụt giảm trong thời gian qua.
Có phải do những hạn chế của luật đường sắt năm 2005 hay do việc triển khai luật vào cuộc sống còn chưa tốt?
Có phải là do luật 2000.
Năm chúng ta là đường lối không đúng không? Những chủ trương không đúng không? Thì chúng tôi thấy là không hẳn, không hẳn.
Ví dụ như là cái báo cáo tổng kết các đồng chí nêu ra đây thì có mấy phần.
Trong đó có những cái mục nói là những vấn đề luật đường sắt 2005 đã quy định nhưng chưa triển khai thực hiện được.
Nếu mà vậy là do chúng ta không triển khai thực hiện thì đừng có đổ cho luật là không tốt.
Cho ý kiến tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng cho rằng.
Để ngành đường sắt phát triển hơn trong thời gian tới.
Cần thiết phải quy định chính sách ưu đãi, hỗ trợ hoạt động đường sắt.
Đặc biệt phải gắn với phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo kết nối vùng, liên vùng.
Tôi thấy về chính sách ưu đãi là cần.
Bởi vì nếu trong chiến lược phát triển mà không có những nội dung mà ưu đãi về đất.
Về điều kiện thì báo cáo chứ sẽ không có phát triển.
Nhưng mà nó phải gắn với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo kết nối các vùng và liên vùng để đảm bảo cho thế.
Nó bình đẳng, nó làm sao? Nó.
Phát triển cả kinh tế, cả xã hội nữa.
Ngày mai 13 tháng 9, theo chương trình làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật chuyển giao công nghệ.